Trong những ngày qua, do thời tiết nắng nóng kéo dài, số bệnh nhi tới khám và nhập viện điều trị tại Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An tăng cao.
Phần lớn trẻ em nhập viện có triệu chứng về đường hô hấp, tiêu chảy và chuyển nhiễm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Theo thống kê từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 10 tháng 6, đã có gần 9.000 trẻ độ tuổi từ 1 đến 5 tuổi tới thăm khám và điều trị tại Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An.
Các bệnh nhi nhập viện chủ yếu là bị sốt, viêm đường hô hấp và rối loạn tiêu hóa.
Nguyên nhân tình trạng bệnh nhi nhập viện tăng cao là do thời điểm này tại Nghệ An trời nắng nóng, nên nhiệt độ trung bình đều từ 38 đến 40 độ C. Cháu nhà chị vào đấy được 5 ngày rồi. Biểu hiện khi mà cháu vào đấy là bị ho, bị sốt, với là cho đến.
Hiện nay tại các khoa như hô hấp, tiêu hóa, hồi sức cấp cứu, tai mũi họng của Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An đều tiếp nhận thăm khám và điều trị nội trú cho lượng bệnh nhân nhiều gấp 1,5 đến 2 lần so với ngày thường.
Riêng tại khoa hô hấp hiện đang điều trị nội trú cho 130 bệnh nhân, khiến khoa đang trong tình trạng quá tải.
nguyên nhân tình trạng bệnh nhi nhập viện tăng cao là do thời điểm này tại nghệ an trời nắng nóng nền nhiệt độ trung bình đều từ ba mươi tám bốn mươi độ c
Nhân đang nằm điều trị tại khoa hô hấp và các cái bệnh lý chủ yếu là viêm phổi, viêm phế quản phổi, viêm thanh quản, viêm tiểu phế quản. Theo các bác sĩ.

nguyên nhân tình trạng bệnh nhi nhập viện tăng cao là do thời điểm này tại nghệ an trời nắng nóng nền nhiệt độ trung bình đều từ ba mươi tám bốn mươi độ c